Qua kiểm soát vấn đề an ninh tại trận đấu giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Nhật Bản vào tối ngày 11 tháng 11.
Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã phát hiện một nhóm đối tượng tự ý tổ chức test nhanh COVID-19 cho khán giả vào sân.
Ngay lập tức, nhóm này đã bị lực lượng công an quận đưa về trụ sở để đấu tranh làm rõ.
Bước đầu cho thấy nhóm đối tượng này không hề được cơ quan chức năng cấp phép và có dấu hiệu không test.
Chỉ điền thông tin bán lấy tiền với giá 200.000 đồng một tờ xét nghiệm.
Theo lãnh đạo công an quận Nam Từ Liêm, một bộ phận người dân đã không nghiên cứu kỹ quy định của ban tổ chức.
Chính vì vậy, nhiều người dù có vé nhưng không được vào sân vì không có kết quả test covid mười chín.
Từ đó, nhóm đối tượng trên đã lợi dụng để test nhanh covid mười chín.
Thậm chí là không cần test và tự điền kết quả bán cho người có nhu cầu với giá 200.000 đồng.